Vực phía Bắc của miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình, nền nhiệt cao nhất ngày mai giảm còn từ 34 đến 35 độ.
Nóng chỉ còn xảy ra cục bộ một vài nơi.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Bình Định vẫn còn xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Nhưng mức độ không gắt, nền nhiệt phổ biến trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Còn với các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ ở mức từ 34 đến 35 độ.
Trong khi đó ở phía Nam khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đang bước vào một đợt mưa rào và rông trên diện rộng mới.
Với khu vực Tây Nguyên, vị trí gần rãnh thấp, gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Cộng thêm với hiệu ứng địa hình nên trong chiều và tối mai sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Có nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Còn ở khu vực Nam Bộ, mưa rông sẽ xuất hiện ở mức rải rác.
Mưa tăng làm cho nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giảm xuống.
Còn ở mức phổ biến là từ 28 đến 30 độ.
Với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong đêm nay và ngày mai, mưa sẽ gia tăng lên mức rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km.
Trong khi đó, với hoạt động mạnh của gió mùa Tây Nam nên khu vực phía Nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Cà Mau cho đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Đều có mưa rào và rông ở mức giải rác, tầm nhìn giảm, cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.